Với khu vực Bắc và giữa Biển Đông, trong đó có vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, còn có gió mạnh cấp 6, cấp 7, ngày mai giảm xuống còn cấp 6 và sóng biển vẫn còn cao từ 2 đến 4 mét, duy trì tình trạng biển động.
Với khu vực biển huyện đảo Trường Sa trong ngày hôm nay còn có gió đông bắc mạnh cấp 6, ngày mai gió sẽ yếu dần xuống cấp 5, nhưng theo đà sóng biển vẫn còn cao từ 2 đến 3 mét, duy trì tình trạng biển động và chưa thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.